Ban dân vận tỉnh ủy cùng Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bến Tre tổ chức chương trình phát động nhân dân chủ động các biện pháp cấp bách phòng chống, ứng phó với hạn mặn trên địa bàn.
Sau chương trình phát động thì nhiều tổ chức cá nhân đã trao máy lọc nước, dụng cụ trữ nước, nước ngọt giúp cho người dân ứng phó với hạn mặn.
Trong đó, tư lệnh vùng 2 Hải quân hỗ trợ các chuyến tàu vận chuyển nước ngọt và dụng cụ trữ nước.
Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn tặng 200 bồn chữ nước loại 500 lít, 500 bình nước uống loại 20 lít và chuyến tàu cấp 250 mét khối nước ngọt.
Tổng công ty Điện lực miền Nam cũng trao tặng máy lọc nước RO cho mái ấm Đức Quang.
Đây là nơi đang nuôi dưỡng hơn 100 trẻ em mồ côi nên khi có máy lọc nước sẽ giúp các em bớt khó khăn, vất vả trong mùa hạn hán xâm nhập mặn gay gắt.
Đồng thời nhằm chia sẻ những khó khăn với người dân trong vùng hạn mặn, công ty còn trao tặng 200 bình nước uống, mỗi bình 20 lít cho người dân nghèo.
Gia đình chính sách tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.